Theo Cục Khí tượng Trung Quốc, 22 giờ tối qua theo giờ địa phương, bão Talim, Việt Nam gọi là bão số 1, đã đổ bộ vào các khu vực ven biển của thành phố Trạm Giang, tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc.
Bão Talim với sức gió vùng gần tâm bão là gần 140 km một giờ, là cơn bão thứ tư hình thành trên Thái Bình Dương và là cơn bão đầu tiên đổ bộ vào Trung Quốc trong năm nay.
Bão dự kiến di chuyển theo hướng Tây Bắc với vận tốc 15 đến 20 km một giờ trước khi tiến vào vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay và có thể đe dọa các thành phố khác khu vực ven biển phía Nam Trung Quốc.
Cơn bão đã mang theo mưa lớn, gió mạnh cho thành phố Trạm Giang và các khu vực lân cận.
Vào cuối ngày hôm qua, Cục Khí tượng Trung Quốc đã phát đi cảnh báo đỏ về lũ quét ở một vùng do bão Talim. Đây là cảnh báo đỏ đầu tiên trong năm 2023.
Chính quyền các địa phương phía Nam dự kiến nằm trong đường đi của bão đã chuẩn bị khẩn cấp các phương án ứng phó và đề phòng các thảm họa có thể xảy ra, đồng thời khuyến cáo người dân nên ở trong nhà.